Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng đã trao bằng khen và thưởng nóng số tiền 60 triệu đồng cho Công an thành phố Đà Nẵng.
Vì vừa phá được vụ án đánh bạc online lớn trên địa bàn thành phố.
Qua điều tra xác định từ đầu năm 2020, Huỳnh Ngọc Anh cùng đồng bọn đã sử dụng trang mạng.
http://www.bóng88.com để tổ chức cho hàng trăm người đánh bạc thông qua hình thức cá độ bóng đá.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ Huỳnh Ngọc Anh cùng 17 đối tượng khác về tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Trước thành tích trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã biểu dương khen ngợi lực lượng công an thành phố.
Đã triệt phá đường dây cờ bạc lớn nhất Đà Nẵng từ trước đến nay, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.